Mưa lũ gây thiệt hại lớn khi cơn bão số 3 hoành hành tại huyện vùng cao Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa trong 2 ngày qua.
Đến sáng nay vẫn chưa tiếp cận được vị trí của 12 nạn nhân đang bị mất tích tại huyện Quan Sơn và một người tại huyện Mường Lát.
Nước lũ trên sông Luồng, sông Lò dâng cao.
Sáu bản của các xã Sơn Điện, Sơn Thủy, Na Mèo, Sơn Hà, Tam Lư, Trung Tiến, Trung Thượng bị cô lập, chia cắt.
Tại quốc lộ 217 nối lên cửa khẩu quốc tế Nam Mèo, nhiều điểm bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Đến đêm ba tháng 8, lực lượng chức năng đã giải cứu thành công 5 người bị mắc kẹt trong mưa lũ sông Luồng.
Ba người vẫn mất liên lạc do lực lượng chức năng chưa thể tiếp cận các bản bị cô lập.
Tại cái bản Sa Ná thì hiện nay thì vì nước to là chúng tôi chưa tiếp cận được, thì chúng tôi đã chỉ đạo các lực lượng xung kích.
Đã thành lập các tổ xung kích, trong đó có cả y tế để tiếp cận với cái bản Sa Ná để cứu hộ cho những người bị thương.
Và nắm bắt tình hình tại bản Sa Na.
Tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo địa phương di dân phòng lũ quét, yêu cầu các lực lượng quân đội, biên phòng và huyện Quan Sơn.
Khẩn trương tìm cách tiếp cận khu vực bị cô lập, tích cực tìm kiếm 12 nạn nhân đang bị mất tích dọc hai bờ sông Luồng.
Cấp lương thực, thực phẩm cho người dân các bản bị chia cắt, tập trung cho người dân bản Sa Ná, xã Nam Mèo vừa bị lũ cuốn trôi nhà.
Ở trên màn hình là một người đàn ông đang bị.
Mắc kẹt ở giữa dòng sông, ở trên một cái cành cây rất là nhỏ.
Anh thì được mọi người ở đây chia sẻ là anh ra đấy anh cứu một người khác.
Và đến bây giờ thì hiện tại lại chính anh bị mắc kẹt ở trên vị trí như vậy.
Chiều tối mùng 3 tháng 8, anh Phạm Báo Huy, 26 tuổi, trú tại bản Nhài, xã Sơn Điện, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã dũng cảm bơi ra dòng nước lũ để cứu người đang bị mắc kẹt trên ngọn cây giữa sông Luồng.
Người mắc kẹt là ông Lương Văn Tròn, trú tại xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn.
Thấy ông Tròn chơi vơi giữa dòng nước dữ, anh Phạm Bá Huy xung phong bám cát bơi ra đưa áo phao hỗ trợ người gặp nạn.
Tuy nhiên, sau khi ông Tròn lên được bờ an toàn, đoạn cáp duy nhất nối liền với bờ bị đứt.
Anh Huy lại bị mắc kẹt trên chính ngọn cây mà ông Tròn vừa được cứu.
Lực lượng cứu hộ huyện Quan Sơn dù có mặt kịp thời nhưng thiếu phương tiện, thiết bị.
Nên phải nhờ sự trợ giúp của nhóm giải cứu của tỉnh Thanh Hóa.
Hơn 3 tiếng anh Huy bám trụ trên ngọn cây, lực lượng cứu hộ vẫn chưa tiếp cận được hiện trường.
Mưa vẫn chút không ngừng và cây có thể bật rễ bất cứ lúc nào.
Khoảng hơn 18 giờ ngày 3 tháng 8, anh Huy nhảy xuống dòng nước lũ và may mắn lên được bờ tả sông Luồng.
Cách hiện trường bị kẹt trên ngọn cây khoảng 400 mét.